Trước những bất đồng trong dư luận xã hội về chương trình công nghệ giáo dục.
Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa gửi văn bản hướng dẫn đến các địa phương.
Theo đó, các sở giáo dục và đào tạo địa phương triển khai tài liệu tiếng Việt 1.
Công nghệ giáo dục trên nguyên tắc tự nguyện và phù hợp với điều kiện trong năm học 2017-2018.
Và năm học 2018-2019. Đặc biệt sẽ chỉ triển khai trên các địa phương đã sử dụng chương trình công nghệ giáo dục.
Không mở rộng để tạo sự ổn định cho đến khi thực hiện chương trình giáo dục phổ thông mới.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tổ chức Hội đồng thẩm định quốc gia tài liệu tiếng Việt 1.
Công nghệ giáo dục và đánh giá về cơ bản, bảo đảm các yêu cầu về mục tiêu.
Chuẩn kiến thức kỹ năng của môn tiếng Việt lớp 1 trong chương trình giáo dục phổ thông cấp tiểu học.
Đây là một trong những phương án để các địa phương lựa chọn nhằm nâng cao chất lượng dạy học môn tiếng Việt lớp 1.
Nhất là đối với học sinh vùng khó, vùng dân tộc thiểu số.